Sẽ không còn chế độ công chức viên chức suốt đời nữa, thay vào đó là loại hợp đồng có thời hạn.
Hoặc không xác định thời hạn là một trong những điểm mới trong đề án sửa đổi luật cán bộ, công chức.
Và luật viên chức được đưa ra thảo luận trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 này.
Làm sao để không còn cảnh công chức viên chức sáng cắp ô đi, tối cắp ô về?
Và tạo điều kiện để thu hút nhân tài phục vụ đất nước.
Để có góc nhìn đa chiều trong vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng đến với trao đổi.
Của biên tập viên Tiến Tú với ông Nguyễn Tiến Dĩnh, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Vâng, cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và trước khi bắt đầu phần trao đổi, xin mời ông cùng quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ đến với một phóng sự ngay sau đây.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, năm 2018, số công chức là hơn 284.600 người.
Chỉ khoảng 1.700 người không hoàn thành nhiệm vụ.
Tổng số viên chức ở các cơ quan đã báo cáo là hơn 1,1 triệu người.
Không hoàn thành nhiệm vụ là hơn 4.200 người.
Như vậy, tỷ lệ không hoàn thành nhiệm vụ chỉ là 0,59% công chức và 0,38% viên chức.
Đồng nghĩa với việc gần 100% công chức viên chức năm 2018 hoàn thành nhiệm vụ.
Tuy nhiên, thực tế lại dường như khác xa với hiện thực.
Việc bình xét và xác định hoàn thành nhiệm vụ dù thế nào cũng chưa thực sự thuyết phục.
Tại sao lại nói như vậy?
Gian lận thi cử năm 2018. Hàng trăm vụ phá rừng với gần 13.000 vụ vi phạm pháp luật về rừng.
Hay hàng trăm vụ việc phá hoại môi trường, vi phạm doanh nghiệp.
Sai phạm đánh bạc, sai phạm đất đai liên quan đến nhiều cán bộ, công chức, viên chức.
Đây có phải là nghịch lý trong đánh giá cán bộ, công chức, viên chức?
Với chủ trương tinh giản biên chế, loại bỏ khỏi bộ máy những người yếu kém.
Thế nhưng, với gần 100% hoàn thành nhiệm vụ.
Thì chúng ta phải loại ai đây?
Ngày 24 tháng 5, Quốc hội họp tiếp tục thảo luận về dự án sửa đổi luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Trong đó sửa đổi một số điều trong phân loại, đánh giá cán bộ, công chức, viên chức.
Tuy nhiên, điều được các đại biểu Quốc hội quan tâm và đề xuất hơn cả.
Chính là đề xuất bỏ công chức viên chức suốt đời, đa phần đều tán thành.
Chúng ta cũng mạnh dạn là gì?
Những viên chức, những công chức không hoàn thành nhiệm vụ thì sẽ ra khỏi đội ngũ.
Cho những người trẻ hơn và công việc thì nó cũng phải là đấy.
Có những cái lộ trình chứ cũng tránh là có những cái sốc.
Bây giờ chúng ta lại làm là không phải viên chức suốt đời mà hợp đồng theo từng giai đoạn.
Cũng phải nghiên cứu một cái chính sách.
Không thì chúng ta lại cực đoan từ cái thái quá thì cũng sẽ có những cái ảnh hưởng.
Vậy, vấn đề đặt ra khi bỏ chế độ viên chức suốt đời.
Là làm sao xây dựng được chính sách đãi ngộ phù hợp, thu hút nhân tài.
Và đặc biệt là cơ chế kiểm soát quyền lực và giám sát người đứng đầu.
tại các cơ hội
Có sự nể nang, rồi có cái sự ràng buộc giữa các cái người đứng đầu và cán bộ công chức đó, rồi có thể do cái phân công nhiệm vụ, rồi cái trách nhiệm của cái cấp trên của cái người đơn vị đó, như vậy cũng chưa giám sát một cách chặt chẽ. Nên là kết quả chúng ta thấy rằng là so với thực tế, và dù chúng ta thấy còn rất nhiều vấn đề.
Mà trong cải cách hành chính hiện nay đang nêu.
Là một cái nền hành chính hắn còn rất là cồng kềnh.
Rồi kém hiệu lực hiệu quả.
Và năng suất lao động của chúng ta rất thấp.
Nhưng mà lại kết quả phân loại nó như vậy.
Thưa ông, với đề xuất là bỏ viên chức suốt đời.
Tức là loại bỏ cái cảnh mà công chức viên chức sáng cắp ô đi, chiều cắp ô về.
Và đồng thời là tạo cơ chế để thu hút nhân tài.
Nhưng cũng phải chú ý tới một điều là.
Bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Để tránh đẩy họ vào cái tình cảnh là sẵn sàng có thể bị sa thải bất cứ lúc nào.
Thì theo ông thì ban soạn thảo cần phải lưu ý và làm rõ những điểm gì ạ?
Trước kia chúng ta cũng đã thực hiện cái chế độ viên chức.
Tức là theo chế độ biên chế.
Sau đó thực hiện cái luật viên chức.
Thì đã chuyển sang cái chế độ hợp đồng.
Để nếu trong trường hợp mà cái người lao động mà không đáp ứng được.
Thì cái người sử dụng lao động có thể là thôi chấm dứt hợp đồng.
Nó tạo ra một cái sự phấn đấu.
Anh trong quá trình làm việc đó.
Anh phải phấn đấu hết sức mình để đáp ứng được yêu cầu.
Còn nếu không có đáp ứng yêu cầu thì cái người sử dụng lao động có quyền như vậy là chấm dứt hợp đồng.
Thì như vậy nó tạo ra cái sự kích thích.
Là sự phấn đấu có thể thu hút những cái người tài vào.
Và cái người đáp ứng được cái năng lực, cái yêu cầu của cái đơn vị đó.
Tuy nhiên, thực hiện chế độ hợp đồng đối với viên chức.
Thì cũng rất nhiều người băn khoăn.
Là như vậy là cái trách nhiệm và cái quyền hạn.
Của cái người mà đứng đầu.
Trực tiếp tức là sử dụng lao động.
Mà có quyền để hợp đồng lao động đó.
Thì nếu mà không có đảm bảo khách quan.
Và đúng đắn thì dễ có thể.
Sa thải những cái người lao động mà người ta.
Trái với cái ý kiến của mình hoặc là người ta.
Vì lý do nào đó mà người đứng đầu đó.
Là loại thải đi.
Tuy nhiên là khi đã giao cái trách nhiệm của cái quyền lực của cái người đứng đầu.
Vì rõ ràng là chúng ta không thể không.
Xác định cái trách nhiệm và quyền hạn của người đó được.
Có như thế thì trong quá trình điều hành thì mới tốt.
Nhưng mà cũng đồng thời là phải chú ý cái chuyện là kiểm soát quyền lực.
Chúng ta phải có những các cái cơ chế.
Có một cái ràng buộc.
Hết sức là chặt chẽ.
Quy định rất chặt chẽ.
Những trường hợp nào thì anh.
Cắt hợp đồng.
Và những trường hợp nào không.
Và phải được đánh giá như thế nào.
Một cách công khai, minh bạch và khách quan.
Thì anh mới chấm dứt hợp đồng.
Thì đảm bảo cái kiểm soát quyền lực.
Và nếu anh không đáp ứng được thì bị kỷ luật.
Thưa quý vị.
Để đề xuất bỏ chế độ công chức viên chức suốt đời.
Là nhằm thực hiện.
Các nghị quyết của Trung ương khóa 12.
Tuy nhiên, làm sao để có thể đi đúng mục tiêu?
Loại bỏ người yếu kém và người lao động.
An tâm làm việc.
Là bài toán mà ban soạn thảo, những người làm chính sách cần lưu tâm.